Liên quan đến vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, sáng 25 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ động cơ, mục đích hành vi bắt cóc cháu bé của các đối tượng, đồng thời xem xét ra quyết định khởi tố bị can khi có đủ căn cứ.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, cháu Nguyễn Cao Gia Bảo cùng bố đến công viên Nguyễn Văn Cử, Bắc Ninh chơi.
Sau đó ít phút, người bố không thấy con đâu, liền đi tìm và báo các cơ quan chức năng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đêm ngày 22 tháng 8, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công cháu bé, đồng thời tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu và Đặng Văn Bằng.